Một năm sau khi thành phố Đà Nẵng có chủ trương triển khai đề án điều động bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã đối với 11 xã thuộc huyện Hòa Vang.
Đến nay, các vấn nạn liên quan đến tình hình an ninh trật tự như trộm cắp, cướp giật, ma túy.
Đã có chiều hướng giảm, nhận được sự phản hồi tích cực của nhân dân.
Vào thời điểm nhân dân và cả chính quyền thành phố Đà Nẵng đang căng mình chiến đấu với đại dịch covid 19.
Từ khắp các con đường ngõ hẻm, người dân thôn Bào Cầu, xã Hòa Châu đã quen dần với hình ảnh.
Đồng chí trưởng công an xã cùng với các đồng chí khác trong đơn vị thay phiên nhau đi từng ngõ.
Gõ cửa từng nhà để tuyên truyền phổ biến các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho bà con nhân dân.
Từ những kết quả bước đầu của công an xã Hòa Châu là minh chứng điển hình, khẳng định tính chuyên nghiệp, đúng đắn và hiệu quả.
Trong quá trình triển khai đề án 224 trên địa bàn 11 xã thuộc huyện Hòa Vang.
Các vấn nạn vốn tồn tại từ nhiều năm nay ở vùng nông thôn như bạo lực gia đình, tình trạng đánh bạc công khai.
Hay đối tượng nghiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Đã giảm thiểu đáng kể.
Lợi dụng địa bàn huyện Hòa Vang nói chung cũng như là thôn Năm là vắng vẻ, ít người qua lại.
Nên là số lượng thanh thiếu niên là có xu hướng là dịch chuyển lên ở trên khu vực đập để tập trung ăn nhậu.
Cũng như là có hành vi là phô diễn cái xe máy của mình.
Nên là lực lượng công an xã Hòa Khương tiến hành đẩy đuổi các đối tượng thanh thiếu niên.
Và tiến hành kiểm tra công tác.
Quản lý cư trú ở đối với các hộ dân mà tập trung chăn nuôi sản xuất trên khu vực làm độc.
Trong thời gian tới, lực lượng công an chính quy trên địa bàn tiếp tục phát huy bản lĩnh.
Vai trò nòng cốt trên trận tuyến ngăn chặn, đẩy lùi các tệ nạn xã hội.
Để trở thành chỗ dựa tinh thần vững chắc cho người dân, giúp bà con yên tâm lao động sản xuất.
Qua đó góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.